Chiều ngày 8 tháng 12 tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn, Việt Nam đã diễn ra hội nghị rút kinh nghiệm thí điểm giao lưu công tác chính trị.
Giữa đồn biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị, Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn Việt Nam và trạm kiểm tra biên phòng Hữu Nghị Quan, Tổng đội Công an Biên phòng Quảng Tây, Trung Quốc.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo biên phòng các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu và Điện Biên.
Các hoạt động giao lưu công tác chính trị giữa hai đồn biên phòng đã đạt được nhiều kết quả với nhiều nội dung như giao lưu học tập công tác xây dựng Đảng.
Giao lưu học tập ngôn ngữ hữu nghị Việt Trung, giao lưu văn hóa thể thao.
Từ kết quả đạt được, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế hữu nghị Lạng Sơn, Việt Nam và trạm kiểm tra biên phòng hữu nghị Quan, Quảng Tây, Trung Quốc.
Tiếp tục ký cam kết thi đua giao lưu năm 2018.
Tại hội nghị giao lưu hai đồn biên phòng, hai bên đã tham gia trồng cây tại cửa khẩu quốc tế hữu nghị Lạng Sơn và xem triển lãm ảnh mỹ thuật.
Thư pháp và tranh do chính các cán bộ, chiến sĩ lực lượng biên phòng Việt Nam, Trung Quốc sáng tác.